Trước tình hình bạo lực ngày càng gia tăng tại Syria, Liên Hợp Quốc đã kêu gọi ngừng bắn nhằm tránh để tình hình xung đột leo thang đến mức không thể kiểm soát.
Trong diễn biến mới nhất, quân đội Israel đã tiến hành nhiều vụ không kích nhằm vào lực lượng vũ trang Hồi giáo Jihad của Palestine tại Syria và dải Gaza.
Trong khi đó, phía Syri đã sử dụng hệ thống phòng không đánh chặn nhiều tên lửa của Israel ở khu vực Damas trong đêm qua.
Nhiều vụ nổ đã xảy ra ở thủ đô của Syri. Ước tính có khoảng 2,8 triệu người tại vùng Tây Bắc của Syri đang cần sự hỗ trợ nhân đạo.
Con số này đã bao gồm gần 90.000 người, chủ yếu là phụ nữ và trẻ nhỏ.
Những người đã phải rời bỏ nhà cửa để đi lánh nạn. Liên Hợp Quốc kêu gọi quyên góp thêm khoảng 500 triệu đô la để giúp đỡ hàng trăm nghìn người dân Syria.